Và chiều nay tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, trưởng Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 đã chủ trì cuộc họp trực tuyến với lãnh đạo một số bộ ngành và thành phố Hồ Chí Minh về tình hình công tác phòng chống dịch COVID-19 và công tác xét nghiệm COVID-19.
Tại cuộc họp, đại diện thành phố Hồ Chí Minh cho biết Hội Thánh Truyền giáo Phục Hưng có 40 thành viên mắc COVID-19, chiếm 70% tổng số hội viên.
Qua ba chu kỳ lây nhiễm, tới nay ổ dịch này đã lây lan thành hơn 200 ca bệnh, trung bình một người lây cho 5 người khác.
Dự báo con số mắc trong chuỗi lây nhiễm này có thể lên đến 500 người, bởi số lượng F1 liên quan đến chuỗi lây nhiễm này đang được cách ly tập trung rất lớn.
Đặc biệt, nhiều trường hợp F2 đã trở thành ca dương tính. Hiện 20 trên 22 quận huyện trên địa bàn thành phố có ca bệnh, ngoại trừ quận 11 và huyện Cần Giờ.
Thành phố Hồ Chí Minh đã huy động toàn lực lượng y tế tham gia lấy mẫu xét nghiệm.
Đạt công suất trung bình 100.000 người một ngày, đảm bảo năng lực thực hiện xét nghiệm COVID-19 và chuẩn bị sẵn sàng phương án tổ chức cách ly điều trị trong tình huống có 5.000 người mắc COVID-19.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đề nghị thành phố Hồ Chí Minh cần tích cực truy vết, siết chặt quản lý công nhân trong các khu công nghiệp.
Đồng thời nghiên cứu hướng dẫn triển khai cho người lao động tự lấy mẫu xét nghiệm để sẵn sàng cho mọi kịch bản, rút kinh nghiệm từ Bắc Giang.
Liên quan đến công tác xét nghiệm COVID-19, một số quan điểm cho rằng những người đã tiêm vaccine ngừa COVID-19 chỉ cần xét nghiệm real time PCR, cách ly y tế 14 ngày.
Việt Nam nên thành lập hội đồng xem xét, công nhận những loại vaccine có hiệu lực trên thế giới.
Bên cạnh đó, một số ý kiến đề nghị bổ sung thêm xét nghiệm kháng thể cùng với xét nghiệm real time PCR để đảm bảo chứng minh việc tiêm vaccine phòng COVID-19 của người nhập cảnh.
Thời gian cách ly tập trung đối với những người đã tiêm vaccine phòng covid mười chín sẽ ngắn hơn.
So với những đối tượng khác.